Còn tại Quảng Ngãi, một cơ sở ma túy chuyên phục vụ bay lắc, núp bóng cửa hàng thời trang.
Giữa thời điểm thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi triệt phá.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng xin thời trang ở số nhà 39 Trần Thủ Độ, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Do đối tượng Đoàn Thị Tố Loan, 26 tuổi, tạm trú ở tổ 7, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi làm chủ.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi đã phát hiện tại đây có hai phòng.
Đang tổ chức sử dụng trái phép ma túy, 17 đối tượng cả nam cả nữ tham gia.
Trước đó tháng 8 năm 2021, Đoàn Thị Tố Loan đã thuê căn nhà này, tầng trệt làm nơi mua bán quần áo.
Còn tầng 2, Loan thiết kế làm phòng bay lắc cho các đối tượng sử dụng ma túy.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, Loan đã thuê thiết kế phòng cách âm nhiều lớp.
Đồng thời trang trí màn hình chiếu lớn.
Không chỉ vậy, Đoàn Thị Tố Loan cho hàn khung sắt từ tầng 3 đến tầng 2.
Nhằm ngăn chặn người khác đột nhập vào.
Hàng ngày hoạt động mua bán quần áo nhằm che mắt.
Người dân, cơ quan chức năng.
Ban ngày, số nhân viên giả vờ buôn bán quần áo.
Nhưng khi có khách đến thì nhân viên lên tiếp khách.
Do vậy, việc đột nhập bắt tại chỗ các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong ổ động này không phải là điều dễ dàng.
Có người cảnh giới sử dụng các phương tiện hiện đại.
Để phát hiện khi mà có lực lượng chức năng.
Nhà mà nơi đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy đó.
Là thường là hay là.
Kiểu bon chen.
Rồi trong phòng thì là cách âm kiên cố.
Rất là kiên cố.
Nên do đó chúng tôi trong cái công tác.
Mà đột nhập để phát hiện xử lý.
Thì cũng gặp khó khăn.
Cùng với việc tập trung chống dịch.
Thời gian qua, lực lượng công an Quảng Ngãi.
Đã quyết liệt triệt phá các ổ nhóm tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự.
và sự bình yên cho nhân dân.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Thạch Thất.
Thành phố Hà Nội.
Vừa bắt giữ Phùng Việt Trinh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại xã Đồng Trúc, huyện Thạch Thất.
Để điều tra xử lý về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an.
Phùng Việt Trinh đã thừa nhận hành vi.
Sử dụng Facebook để giao bán hộp sắt.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Của những người liên hệ mua hàng.
Cụ thể, để nhận được khối lượng hàng.
Mà khách muốn mua, Trinh yêu cầu.
Người mua phải chuyển tiền trước qua tài khoản.
Để thanh toán, nhưng sau khi khách hàng.
Hoàn tất thủ tục chuyển khoản thì Trinh chặn liên lạc.
Ngoài vụ lừa đảo chiếm đoạt.
của anh đặng xuân hồng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xã Tùng Châu.
huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Bốn triệu đồng cùng với phương thức.
Thủ đoạn tương tự, Trinh đã thực hiện 4 vụ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các khách hàng khác.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đang phối hợp với cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Đức Thọ.
Điều tra mở rộng vụ án xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Bản tin nhanh 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19.
Ngày mười bốn tháng 9 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày có 12.683 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi.
Và trong 24 giờ qua đã thực hiện 304.900.

Cho 875.317 lượt người, có 1.021.
602 liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm.
và trong đó tiêm một mũi là hai mươi bốn bảy trăm hai mươi bốn năm trăm mười bảy liều
mươi bốn năm trăm mười bảy liều, tiêm mũi hai là năm sáu trăm.
Tính từ mười bảy h ngày mười ba tháng chín.
Đến mười bảy h ngày mười bốn tháng chín.
Nước ta ghi nhận 10.508 ca nhiễm mới.
Và trong đó thì 12 ca là nhập cảnh.
Và 10.496 ca ghi nhận ở trong nước.
Như vậy là trong 24 giờ qua.
số ca nhiễm ghi nhận trong nước là giảm sáu trăm bảy mươi hai ca

và trong đó có mười ba tỉnh thành phố đã qua mười bốn ca
Mười bốn ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới ở trong nước.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Phối hợp với công an thành phố Hà Nội.
Lắp đặt các camera quét mã qr.
Tại 23 chốt kiểm soát phương tiện.
Ở cửa ngõ ra vào.
Các chốt lắp đặt hệ thống camera quét mã qr.
Thông qua webcam, cải thiện tốc độ quét.
So với quét camera của điện thoại.
Ngoài ra, việc sử dụng máy tính.
Cho phép thao tác dễ dàng, thân thiện.
Các camera được sử dụng để quét mã qr.
Đồng thời người dân có thể.
Đưa tài liệu giấy tờ lên camera.
Để cán bộ chốt kiểm tra khi có yêu cầu.
Camera có dây nối kéo dài.
Đặt cố định giữ được khoảng cách.
Tránh tiếp xúc gây nguy cơ lây nhiễm.
Tỉnh Quảng Ngãi quyết định cho dừng hoạt động.
Tất cả các cảng cá và các bến cá trên địa bàn.
Để khẩn cấp kiểm soát dịch covid mười chín.
Kể từ ngày mai ngày 15 tháng 9.
Tất cả 5 cảng cá lớn và các bến cá.
Tại tỉnh Quảng Ngãi sẽ dừng hoạt động.
Quyết định khẩn cấp này được tỉnh Quảng Ngãi.
Đưa ra diễn biến.
Của dịch covid mười chín đang diễn biến phức tạp.
Nhất là các khu vực ven biển.
Mà tâm điểm là tại các cảng cá.
Việc dừng hoạt động tất cả các cảng cá.
Bến cá trong thời điểm này.
Sẽ gây ra rất nhiều khó khăn.
Cho hoạt động mua bán hải sản của ngư dân khi cập bến.
Hiện nhiều tàu cá và ngư dân Quảng Ngãi.
Đánh bắt xa bờ sắp trở về.
Đang rất lo lắng khi các cảng cá.
Và bến cá đều đóng cửa.
Ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã thi hành lệnh bắt.
Ba bị can gồm Nguyễn Cảnh, Nguyễn Minh Tưởng.
Về hành vi giết người gây dối trật tự công cộng.
Và Phan Thanh Toàn về hành vi giết người.
Cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Huỳnh Văn Trung.
Được cho tại ngoại về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5.
Huỳnh Phú Thạnh cùng nhóm bạn.
Rủ Trần Thái Thuận ra quán nhậu.
Ở khóm 2 thị trấn Lai Vung.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Nhậu được một lúc thì Thuận lại.
Một quán khác nhậu với nhóm bạn của mình.
Một lúc sau cả hai nhóm ra ngoài nói chuyện.
Thì xảy ra cự cãi đánh nhau.
Khiến một đối tượng trong nhóm của Thạnh bị thương.
Sau đó Thạnh, Thuận và năm người khác.
Tiếp tục nhậu chung.
Nhậu được một lúc thì hai nhóm lại xông vào đánh nhau.
Bị Thạnh cầm chai bia đánh vào đầu.
Thuận lấy con dao của Tưởng.
Đâm nhiều nhát vào người Thạnh.
Khiến cho nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Thuận đã đến công an huyện Lai Vung đầu thú.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy vừa bị công an tp Vinh.
Tỉnh Nghệ An bắt giữ, thu 1 kg ma túy đá.
Và 4 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, vào hồi 16 h ngày 13 tháng 9.
Tại đường cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Trương.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Xuân Dũng về hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy. Quá trình bắt giữ đối tượng.
Đã chống trả hết sức quyết liệt lực lượng vây bắt.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường.
Là 1 kg ma túy đá, 4 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại cùng nhiều tăng vật khác.
Có liên quan. Được biết Dũng là đối tượng.
Cộm cán trên địa bàn, từng có nhiều tiền án.
Và trong đó có 3 tiền án về tội trộm tài sản.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin nhanh 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Các chương trình tiếp theo trên antv.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam.
Trịnh Đình Hải, chú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi giả mạo.
Chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 31 tháng 8.
Tại chốt kiểm soát phong tỏa.
Cầu Săn Máu, khu phố 5, phường Trảng Giài.
Thành phố Biên Hòa xuất hiện hai đối tượng.
Yêu cầu lực lượng tại đây cho qua chốt.
Để vào địa bàn làm nhiệm vụ.
Trong đó một đối tượng mang trang phục thanh tra.
Xuất trình thẻ vụ trưởng thanh tra chính phủ.
Và giấy xác nhận đi lại.
Do yêu cầu công việc được Ủy ban nhân dân.
Phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa cấp.
Để ra vào khu vực phong tỏa.
Thấy có dấu hiệu nghi ngờ, lực lượng công an.
Làm nhiệm vụ tại chốt, mời đối tượng trên làm việc.
Qua đó xác định đối tượng tự xưng.
Là vụ trưởng thanh tra chính phủ.
Là Trịnh Đình Hải, trú tại phường.
Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Bước đầu Hải khai nhận đặt mua trang phục.
Trên mạng với giá 4 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an.
Đã phát hiện nhiều bộ trang phục, giấy tờ liên quan.
Có dấu hiệu để phục vụ hành vi lừa đảo.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt.
Các quyết định khởi tố bắt giam đối với Nguyễn Bình Hưng.
Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 5 tháng 9.
Khi tổ công tác covid mười chín của phường Hòa Hiệp Nam.
Xuống khu đô thị Ecocham.
Nơi tập trung đông công nhân lao động cư trú.
Tìm hiểu hoàn cảnh mỗi gia đình để hỗ trợ khó khăn.
Hưng đang nhậu cùng bạn bè trong nhà.
Thấy tổ công tác đã vô cớ cầm cuốc.
Áp sát đe dọa chửi bới.
Lúc này một chiến sĩ công an phường có mặt trong tổ công tác.
Đã kịp thời chấn áp và khuyên ngăn Hưng.
Trở vào nhà. Tuy nhiên sau đó Hưng lại.
Cầm xẻng với thái độ hung hăng truy đuổi.
Cả tổ công tác, nữ phó chủ tịch.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Hiệp Nam bị Hưng truy đuổi.
Ngã bị thương. Trước sự manh động của đối tượng.
Công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Đã tổ chức chấn áp vây bắt đối tượng.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận do.
Say xỉn cộng với buồn chuyện gia đình.
Nên không kiểm soát được hành vi của mình.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Quảng Ngãi.
Và công an phường Lê Hồng Phong đã triệt xóa.
Ổ tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm các quy định về phòng chống.
Dịch covid 19 tại nhà nghỉ Hải Hà.
Trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Vào thời điểm trên, công an thành phố Quảng Ngãi.
Và công an phường Lê Hồng Phong.
Đã kiểm tra phát hiện tại một phòng.
Thuộc nhà nghỉ Hải Hà, phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Quảng Ngãi có 6 đối tượng.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm các quy định về phòng.
Chống dịch covid 19 trên địa bàn.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Thành.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về đã thực hiện.
Cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Cụ thể là nhà nghỉ Hải Hà.
Và đã hết thời gian cách ly.
Tuy nhiên, đối tượng Thành đã lôi kéo bạn bè đến ăn nhậu.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Và vi phạm các quy định về thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Qua test nhanh, các đối tượng nêu trên.
Đều dương tính với ma túy.
Và đồng thời âm tính với virus SARS-CoV-2.